Thông tin đầu tiên từ Tây Ninh, thưa quý vị, một nhóm thanh niên tìm những người từng chơi cờ bạc, ép họ viết giấy nợ rồi uy hiếp, chiếm đoạt tài sản.
Công an thị xã Hòa Thành đang tạm giữ hình sự các đối tượng Nguyễn Ngọc Hải và Ngô Tấn Đại cùng trú tại xã Long Thành Nam, thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh để điều tra làm rõ về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Quá trình điều tra ban đầu, các đối tượng khai nhận do không có nghề nghiệp ổn định, muốn có tiền tiêu xài cá nhân và mua ma túy sử dụng.
Nên đầu tháng 4 năm 2023, đối tượng Nguyễn Ngọc Hải cùng đồng phạm đã bàn bạc thống nhất với nhau mang theo nhiều hung khí tự chế.
Tìm đến những người dân đã từng tham gia chơi cờ bạc trên địa bàn thị xã Hòa Thành, sau đó ép buộc ghi giấy nợ hoặc mặc dù họ không hề nợ nần nhóm của Hải.
Khi đồng bọn của Nguyễn Ngọc Hải không thu được tiền từ các đối tượng này thì đối tượng Hải sẽ tự ý đến nhà đập phá tài sản, chiếm đoạt xe mô tô và đem đi cầm lấy tiền tiêu xài.
Với thủ đoạn như trên, trước đó nhóm đối tượng của Nguyễn Ngọc Hải đã thực hiện hai vụ cưỡng đoạt tài sản khác.
Được biết cả hai đối tượng Hải và Đại từng có nhiều tiền án và tiền sự về tội gây dối trật tự công cộng, sử dụng trái phép chất ma túy.
Hiện vụ việc đang được công an thị xã Hòa Thành tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hậu Giang vừa điều tra khám phá nhanh vụ báo tin mất trộm 60.000 đô la Mỹ.
Trước đó, một nữ Việt kiều Mỹ đến công an xã Đông Phú, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang trình báo bị mất trộm khoảng 60.000 đô la Mỹ, 5 triệu đồng, một điện thoại di động cùng một số giấy tờ tại nhà ở ấp Phú Lợi, xã Đông Phú.
Qua điều tra, lực lượng công an phát hiện Lê Minh Trang, chú tỉnh Cà Mau là người làm vườn thuê cho bị hại, có biểu hiện nghi vấn nên mời đối tượng về làm việc.
Biết không thể che giấu, Trang thừa nhận hành vi phạm tội và khai được chủ tin tưởng nhiều lần gửi tiền về Việt Nam.
Nhờ đối tượng giữ hộ. Tuy nhiên, Trang đã nảy sinh lòng tham chiếm đoạt của chủ 47.000 đô la Mỹ để dùng vào mục đích cá nhân.
Gần đây khi nữ Việt kiều về nước, sợ sự việc bại lộ, Trang tiếp tục lấy trộm tiền, điện thoại và giấy tờ của chủ đem giấu trong bụi cây gần nhà, rồi tạo hiện trường giả để chị này tin số tiền gửi đối tượng giữ trước đây cũng bị mất trộm hết.
Cơ quan công an đã thu giữ được số ngoại tệ và tiền Việt Nam ước tính tổng trị giá khoảng 300 triệu đồng cùng một số vật dụng tại nơi Trang cất giấu.
Trường đã ký tên xuất khống 27 hóa đơn giá trị gia tăng của công ty Hoàng Phát cho công ty Hùng Thịnh, gây thất thu thuế 3,7 tỷ đồng.
Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối với Lê Văn Trường, trú tại huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa về hành vi in, phát hành, mua bán trái phép hóa đơn.
Tại cơ quan công an, Trường khai nhận đầu năm 2018, Trường được một người đàn ông tên Hùng không rõ lai lịch.
Thuê Trường đứng tên làm giám đốc cho công ty Hoàng Phát với số tiền là 12 triệu đồng một tháng.
Trường đồng ý.
Trong thời gian này, Hùng giới thiệu cho Trường quen biết với Nguyễn Thành Luân, giám đốc công ty Hùng Thịnh.
Theo yêu cầu của Hùng, Trường đã ký tên xuất khống 27 hóa đơn giá trị gia tăng của công ty Hoàng Phát cho công ty Hùng Thịnh đã có ghi nội dung nhưng thực tế không có diễn ra mua bán hàng hóa, dịch vụ thể hiện trên hóa đơn, gây thất thu thuế 3,7 tỷ đồng.
Cho rằng bị hàng xóm xúc phạm, ông Rương dùng búa đánh vào đầu nạn nhân gây thương tích nặng.
Công an huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang vừa khởi tố bắt tạm giam đối với bị can Danh Dương, 71 tuổi, ngụ tại xã Thạnh Trị, huyện Tân Hiệp về tội cố ý gây thương tích.
Nạn nhân trong vụ án này là bà Thị Ngôi, 76 tuổi, cùng trú tại địa phương với bị can.
Kết quả điều tra ban đầu xác định chiều ngày 3 tháng 4, Rương đi uống rượu về rồi lấy búa đập vào vỏ lãi của người khác đỗ trước nhà.
Lúc này, nạn nhân đang nói chuyện với bị can và hai người khác, cho rằng bà Ngôi xúc phạm, bị can cầm búa đánh vào đầu người phụ nữ này gây thương tích nặng.
Nạn nhân được mọi người đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang cấp cứu kịp thời nên thoát chết.
Tại cơ quan công an, Rương khai nhận giữa ông và bà Ngôi là bạn nhậu thường xuyên với nhau.
Do có hơi men trong người không kiềm chế được cơn giận nên đã gây ra vụ việc trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội đã hoàn tất kết luận điều tra.
Đề nghị truy tố tài xế Nguyễn Ngọc Thắng sinh năm 1984, trú tại quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội về tội gây rối trật tự công cộng.
Vào rạng sáng ngày 17 tháng 4, Nguyễn Ngọc Thắng điều khiển ô tô 5 chỗ với tốc độ cao, rú ga.
Thực hiện kỹ thuật drip nhiều vòng quanh bùng binh trước Nhà hát lớn Hà Nội.
Sự việc gây ảnh hưởng lớn đến an ninh trật tự, an toàn cho người tham gia giao thông.
Khi tổ công tác của công an phường Tràng Tiền yêu cầu đối tượng dừng xuống xe.
Thì đối tượng không chấp hành và phóng xe bỏ chạy.
Trước đó, ngày 21 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàn Kiếm đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Ngọc Thắng.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, trên các trang mạng xã hội rộ lên.
Thông tin về những cuộc gọi mà chỉ cần bấm nghe điện thoại cũng mất tiền trong tài khoản.
Những bài viết này ngay lập tức nhận được hàng nghìn lượt chia sẻ và quan tâm, gây lo ngại cho nhiều người.
Vì thực trạng vấn nạn lừa đảo trực tuyến đang ngày càng gia tăng.
Và các thủ đoạn kịch bản lừa đảo thì ngày càng tinh vi và phức tạp hơn.
Tuy nhiên thực tế đây chỉ là những tin giả.
Người dùng cần phải hết sức bình tĩnh, tránh hoang mang nhưng cũng không được chủ quan để tự bảo vệ mình.
Mấy ngày nay, bạn bè chị Nguyễn Kim Anh.
Liên tục chia sẻ những bài viết về vụ việc, cuộc gọi 5 giây và sự việc mất 30 triệu đồng sau đó.
Trước ma trận các hành vi lừa đảo trực tuyến hiện nay, thông tin này làm cho chị Kim Anh khá lo lắng.
Bản thân tôi cảm thấy rất là hoang mang.
Bởi vì hiện tại là bây giờ tôi cũng hay đặt hàng online trên mạng.
Thì sẽ nhận được rất nhiều cuộc điện thoại để gọi lấy hàng và những số đó toàn là số lạ thôi.
Trong trường hợp nếu mà mình bắt những cái cuộc gọi như vậy.
Cũng không biết là bản thân mình có rơi vào trường hợp sẽ bị mất tiền không.
Không chỉ bài viết trên, những ngày qua trên mạng xã hội còn lan truyền nhiều bài viết có nội dung.
Như nhấc máy 5 giây mất ngay 1 triệu.
Hay khi gọi lại, một số đầu máy sẽ bị sao chép danh bạ trong 3 giây.
Hay chỉ vì nghe cuộc gọi Flash AI, 3 phút sau mất 73 triệu đồng.
Khi mà đọc cái tin đấy thì đầu tiên cũng có cảm giác là khá là hoang mang lo sợ.
Tại vì bây giờ nhiều cái hình thức lừa đảo quá.
Công nghệ nó cũng phát triển ấy.
Tuy nhiên thì sau khi đọc cái tin đấy thì em cũng có đi tìm những cái nguồn khác.
Ở trên mạng hoặc những cái nguồn báo chính thống.
Để xem xét là đúng cái tin đấy nó có đúng hay không.
Mới đây, Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia đã đưa ra cảnh báo.
Đây là các tin giả.
Theo đơn vị này, chuyện mất tiền và mất dữ liệu khi nghe điện thoại từ số lạ là hoàn toàn sai sự thật.
Trong trường hợp người dùng gọi lại hoặc làm theo hướng dẫn, họ có thể bị trừ cước viễn thông.
Việc mất dữ liệu cá nhân, danh bạ, thẻ ngân hàng.
Có thể xảy ra nếu kẻ gian gửi kèm một liên kết dẫn dụ người dùng bấm vào.
Khiến thiết bị bị dính phần mềm độc hại hoặc bị chuyển hướng đến trang đánh cắp thông tin.
Theo các chuyên gia công nghệ, kẻ gian không thể xâm nhập được điện thoại của người dùng chỉ thông qua cuộc gọi.
Nếu mà chúng ta nhận được cuộc gọi và bị mất tài khoản trong ngân hàng thì việc đấy gần như không thể xảy ra.
Trừ khi chúng ta bị dụ và gõ các cái thông tin.
Như là cung cấp thông tin mã OTP hoặc là bấm thêm những cái phím số phụ.
Thì hoàn toàn có thể chúng ta sẽ mất cước điện thoại hoặc là bị dụ lấy mất cái mã OTP.
Và sau đó thì có thể sẽ mất tài khoản ở ngân hàng.
Rõ ràng, người dùng mạng xã hội cần phải cảnh giác, trang bị cho mình những kiến thức cần thiết.
Để có thể nhận biết thông tin không chính xác, tin giả, tránh lan truyền gây hoang mang dư luận.
Bên cạnh đó, người dùng vẫn nên thường xuyên cập nhật các thủ đoạn.
Kịch bản lừa đảo mới của các đối tượng.
Để phòng tránh. Khi nghi ngờ, có thể tham khảo thông tin tại các trang chính thống.
Có thể ví dụ như tham khảo những cái trang web hoặc là kiểm chứng những cái trang web.
Độc hại hay là lừa đảo trên không gian mạng đấy.
Thông qua một số cái trang web của Trung tâm Giám sát An toàn không gian mạng quốc gia.
Như là tín nhiệm mạng.vn này hoặc là không gian mạng.vn.
Trong cái trường hợp là nhận được những cái tin nhắn lừa đảo đi ha.
Có thể là báo cáo lên một cái trang web chongthurác.vn cho nhà mạng.
Để mà có thể ngăn chặn.
Khó là cái số đó.
Trước thực trạng các hành vi lừa đảo trực tuyến ngày càng tinh vi và phức tạp.
Người dùng cần tránh hoang mang nhưng cũng phải thận trọng, không được chủ quan.
Đặc biệt chú ý, cảnh giác với những cuộc gọi có đầu số lạ.
Không cung cấp mã OTP cho bất cứ ai, không làm theo hướng dẫn với các cuộc gọi lạ.
Không nhấp vào đường link lạ, không nhập thông tin theo hướng dẫn trên các trang web giả mạo.
Thông tin về thành tích cứu người bị nạn của một trung tá công an cùng với đồng đội.
Tại huyện Phúc Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cụ thể, khi đang tắm biển tại bãi biển Lăng Cô, nhiều du khách đã bị sóng cuốn trôi.
Rất may là Trung tá Đinh Viết Trung, giám đốc nhà nghỉ dưỡng Lăng Cô.
Cùng một số nhân viên đã kịp thời phát hiện và cứu hộ nạn nhân.
Do sóng đánh mạnh nên liên tục trong 2 ngày 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Có đến 3 du khách bị sóng biển cuốn ra xa bờ, đuối nước trên bãi biển Lăng Cô.
Rất may sau một thời gian ngắn vật lộn với sóng lớn nguy hiểm.
Trung tá Đinh Viết Trung cùng với một số nhân viên nhà nghỉ dưỡng.
Đã kịp thời cứu hộ nạn nhân.
Hành động dũng cảm, không sợ nguy hiểm, cứu giúp người dân bị đuối nước.
Của cán bộ và nhân viên nhà nghỉ dưỡng Lăng Cô đã để lại ấn tượng đẹp.
Về hình ảnh người công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Trong lòng người dân và du khách khi đến với Huế.
Vào chiều ngày 1 tháng 5, Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế cho biết.
Tổng hợp tình hình khám chữa bệnh cấp cứu từ các cơ sở khám chữa bệnh trực thuộc Bộ Y tế.
Sở Y tế tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Và y tế ngành cho thấy sau 2 ngày nghỉ lễ từ 7 giờ sáng ngày 29 tháng 4 đến 7 giờ sáng ngày 1 tháng 5.
Tổng số có 3.190 người được đưa đến các cơ sở y tế khám do tai nạn giao thông.
Trong đó 3.011 trường hợp tai nạn giao thông phải nhập viện điều trị theo dõi.
Một người bệnh được chuyển viện, 1.086 người bệnh tai nạn giao thông được điều trị và ra viện.
Cũng trong 2 ngày này, 34 người tử vong do tai nạn giao thông.
Bao gồm cả tử vong tại cơ sở khám chữa bệnh.
Trên đường đến cơ sở khám chữa bệnh, tiên lượng tử vong xin về.
Trong đó 8 người tử vong tại cơ sở khám chữa bệnh, 22 người tử vong trên đường đến cơ sở khám chữa bệnh.
Và 4 trường hợp tiên lượng tử vong xin về.
Cũng ghi nhận trong ngày 1 tháng 5 trên toàn quốc xảy ra 24 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 10 người, bị thương 19 người.
Tính chung trong 3 ngày nghỉ lễ, cả nước xảy ra 84 vụ tai nạn giao thông.
Làm 83 người thương vong.
Lực lượng chức năng đã kiểm tra xử lý gần 9.234 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Các vụ tai nạn chủ yếu xảy ra trên đường bộ.
Chỉ tính riêng trong ngày 1 tháng 5, lực lượng cảnh sát giao thông công an các địa phương.
Qua tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông đã phát hiện xử lý 9.778 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 21 tỷ đồng, tạm giữ 186 xe ô tô, 4.418 xe mô tô, 28 phương tiện khác.
Tước 2.157 giấy phép lái xe các loại, trong đó vi phạm về nồng độ cồn có 3.576 trường hợp.
Thời tiết nắng nóng khiến cho các khu du lịch biển trở nên hút khách.
Bà Rịa Vũng Tàu là một trong những địa điểm được rất nhiều du khách ưu tiên lựa chọn để du lịch và nghỉ dưỡng.
Từ những ngày đầu của kỳ nghỉ lễ, công an toàn tỉnh đã chủ động các biện pháp đảm bảo tốt an ninh trật tự, an toàn giao thông trên địa bàn.
Góp phần đem lại một kỳ nghỉ lễ an toàn cùng ấn tượng đẹp trong lòng du khách.
Để đảm bảo an toàn cho người dân và du khách yên tâm vui lễ.
Ban giám đốc công an tỉnh đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương chủ động xây dựng.
Triển khai thực hiện các kế hoạch, phương án bảo đảm trật tự an toàn xã hội, an toàn giao thông, công tác phòng cháy chữa cháy.
Cùng với đó tăng cường công tác nắm tình hình, đấu tranh các hành vi trộm cắp, cướp giật, gây rối trật tự công cộng.
Chúng tôi đã xây dựng kế hoạch và đưa khoảng hơn 400 phòng trọ vào cái loại mà phòng trọ cần phải kiểm tra.
Qua kiểm tra thì phải nói rằng chúng tôi đã thu giữ rất nhiều các cái dao lê, mã tấu, các vũ khí tự chế.
Kể cả các đối tượng tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy, các đối tượng cho vay nặng lãi và các đối tượng vi phạm về vấn đề cư trú.
Và một số các tài sản.
Mà chưa có cái chứng minh có nguồn gốc thì hiện tại chúng tôi đã xử lý.
Đây cũng là cái biện pháp rất là hiệu quả trong việc phòng ngừa cái tội phạm.
Song song với công tác kiểm tra lưu trú tại các khu vực địa bàn trọng điểm.
Công an các địa phương cũng tăng cường phối hợp với các lực lượng tuần tra kiểm soát.
Nhằm phòng ngừa tội phạm và kịp thời phát hiện xử lý các hành vi vi phạm, làm trong sạch địa bàn.
Trước lễ thì chúng tôi tiến hành là đi kiểm tra lưu trú trên các cơ sở lưu trú bình dân.
Để tuyên truyền cho người dân là về trách nhiệm.
Nâng cao trách nhiệm bảo vệ tài sản của mình và phòng chống tội phạm của người dân.
Và ngoài ra chúng tôi là thường xuyên hàng đêm là tổ chức tuần tra.
Cùng với nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự để đảm bảo tốt trật tự an toàn giao thông.
Phục vụ nhu cầu đi lại của người dân và du khách, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh.
Đã huy động tối đa lực lượng, phương tiện thực hiện nhiệm vụ trên tất cả các tuyến đường.
Công an huyện cũng đánh giá là tình hình trật tự an toàn giao thông trong những thời gian tới.
Nhất là trong dịp 30 tháng 4, 1 tháng 5, rồi trong dịp nghỉ hè sắp tới sẽ có những cái chuyển biến. Và.
Toàn thể lực lượng cán bộ chiến sĩ công an huyện cũng quyết tâm sẽ đề ra những giải pháp.
Để tiếp tục giữ vững cái đà ổn định về trật tự an toàn giao thông, tập trung các chuyên đề như nồng độ cồn.
Chuyên đề về tốc độ và tải trọng.
Với việc chủ động và quyết liệt thực hiện các mặt công tác.
Trong 2 ngày đầu của kỳ nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương.
Mươi tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Tình hình an ninh trật tự cơ bản được giữ vững, ổn định.
Tình hình trật tự an toàn giao thông trên các tuyến đường được bảo đảm.
Chưa để xảy ra ủn tắc hay mất trật tự an toàn giao thông.
Góp phần mang lại một ấn tượng tốt đẹp đối với người dân và du khách.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Vũ Quốc Việt, trú tại phường Phả Lại, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương về tội chống người thi hành công vụ.
Trước đó, công an phường Phả Lại nhận được tin báo đối tượng Vũ Quốc Việt cầm theo hung khí.
Đến nhà một hộ dân trú tại phường Phả Lại dọa đánh chém.
Khi lực lượng công an có mặt tại hiện trường, đối tượng đã có những hành động lời nói xúc phạm danh dự tổ công tác.
Lao vào tấn công hai chiến sĩ công an đang làm nhiệm vụ.
Công an phường đã phối hợp khống chế đưa đối tượng về trụ sở để xử lý.
Do mâu thuẫn tình cảm, định đốt phòng trọ của bạn gái.
Thế nhưng lại đốt nhầm phòng của người khác.
Khiến ba người bỏng nặng.
Đối tượng là Bạch Ngọc Minh trú tại thành phố Biên Hòa.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào dạng sáng ngày 23 tháng 4, Minh mang xăng đổ vào phòng của gia đình anh Nguyễn Văn Ánh.
Quê ở tỉnh Thái Bình, đang trọ tại khu phố 1 phường Tân Hòa, thành phố Biên Hòa.
Lúc này anh Ánh phát hiện phòng trọ bị cháy nên kêu cứu và được người dân xung quanh phá cửa phòng trọ.
Đưa anh cùng với vợ và một người con trai 10 tuổi đều bị bỏng nặng đi cấp cứu kịp thời.
Minh bị bắt giữ khi đang lẩn trốn và đòi nợ tại thành phố Bạc Liêu.
Tại cơ quan công an, Minh thừa nhận có mâu thuẫn tình cảm với bạn gái từng ở tại dãy nhà trọ đã gây án.
Do bị bạn gái chia tay nên Minh bực tức mang xăng tìm đến phòng trọ của bạn gái để đốt nhưng nhầm phòng.
Đối tượng Minh đã có 3 tiền án, mới ra tù, chưa kịp xóa án tích lại tiếp tục gây án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ án.
Nhằm sớm hoàn tất hồ sơ, đưa đối tượng ra truy tố trước pháp luật.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can nhóm đối tượng.
Từ tỉnh Thanh Hóa đến Đắk Lắk hoạt động tín dụng đen quy mô rất lớn với lãi suất lên đến 600% một năm.
Đó là Lê Văn Khánh, Nguyễn Văn Thành và Lê Văn Hoàng cùng chú ở huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Theo điều tra vào cuối tháng 2.
Năm 2023, cả ba đối tượng rủ nhau vào tỉnh Đắk Lắk lập các trang Facebook có tên là.
Cho góp ngày Buôn Ma Thuột và họ góp Buôn Ma Thuột để đăng thông tin cho vay tiền, thủ tục đơn giản, giải ngân nhanh chóng.
Khi có người vay liên hệ thì các đối tượng đến tận nơi kiểm tra nhà cửa và giữ giấy tờ tùy thân của người vay.
Nhóm đối tượng này cho vay theo hai hình thức là vay tiền góp và vay tiền đứng.
Với thủ đoạn đó, từ tháng 2 đến tháng 4 năm 2000.
nhóm này đã cho khoảng một triệu đồng tiền góp và vay tiền đứng
Người ở tỉnh Đắk Lắk vay với tổng số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Lãi suất 15 đồng đến 25 đồng một triệu một ngày.
Tương đương từ 365% đến 600% một năm, thu lợi bất chính khoảng 2 tỷ đồng.
Công an thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh vừa triệt xóa một tụ điểm đánh bạc ở phường Hiệp Tân.
Tạm giữ hình sự 9 đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc.
Trước đó vào chiều ngày 30 tháng 4, công an thị xã Hòa Thành đã bắt quả tang điểm đánh bạc.
Trái phép dưới hình thức đánh bài cào, ăn thua bằng tiền tại khu phố Hiệp Hòa.
Do đối tượng Huỳnh Thị Vòn và Nguyễn Văn Toàn cùng chú ở huyện Châu Thành làm cái.
Tại hiện trường, lực lượng công an bắt giữ 13 đối tượng đang đánh bạc.
Thu giữ tăng vật trên 52 triệu đồng, 12 điện thoại di động các loại.
Xe mô tô và nhiều đồ vật khác có liên quan.
Để tránh bị lực lượng công an phát hiện, tụ điểm đánh bạc này đã thuê người đứng ra cảnh giới.
Tập trung tại một căn nhà ở phường Hiệp Tân, thị xã Hòa Thành.
Do ông Ngô Anh Bích quản lý để tổ chức đánh bài.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.